Chuyển sang những tin tức liên quan đến biến chủng Omicron, Tổ chức Y tế Thế giới cảnh báo rằng biến thể Omicron ít gây bệnh nặng hơn Delta nhưng vẫn rất nguy hiểm đối với những người chưa tiêm vaccine.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho rằng biến thể Omicron ít gây bệnh nặng hơn Delta nhưng vẫn là virus nguy hiểm, nhất là với những người chưa tiêm vaccine.
Phát biểu tại cuộc họp báo, ông cho hay hơn 90 nước vẫn chưa đạt mục tiêu tiêm chủng 40% dân số và hơn 85% người dân ở châu Phi vẫn chưa được tiêm mũi nào.
Chúng ta không được để virus này tự do lây lan, nhất là khi quá nhiều người trên thế giới vẫn chưa tiêm chủng, ông kêu gọi.
Số ca nhiễm tăng vọt do biến thể Omicron vốn đang nhanh chóng thay thế Delta tại hầu hết các nước, theo ông Tedros. Ông cho hay rằng hầu hết những người nhập viện trên thế giới vì COVID-19 là những người chưa tiêm vaccine.
Trong khi đó, nếu tình trạng lây nhiễm không được ngăn chặn thì dễ dẫn đến nguy cơ biến thể mới xuất hiện và có thể có mức lây nhiễm cao và gây chết chóc hơn Omicron.
Người nhiễm Omicron có các triệu chứng giống cảm lạnh, một số bệnh nhân bị phát ban trên da.
Dưới đây là ba dấu hiệu trên da cảnh báo nhiễm biến thể Omicron.
Hầu hết những người nhiễm Omicron có các triệu chứng giống như cảm lạnh, một số bệnh nhân bị phát ban trên da.
Các triệu chứng chính của COVID-19 là ho dai dẳng, sốt, mất vị giác và khứu giác.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo mọi người nên để ý đến các vết phát ban trên da.
Một loạt các nghiên cứu cho thấy Omicron nhẹ hơn các chủng khác, với nguy cơ nhập viện thấp hơn từ 50 đến 70% so với Delta.
Theo ứng dụng nghiên cứu triệu chứng COVID-19.
Một số người mắc phải biến thể mới cho biết họ bị phát ban trên da.
Dưới đây là ba dạng phát ban của các bệnh nhân ở Anh, nơi Omicron đang là chủng phổ biến.
Một là sợ ngứa, vết phát ban thường xuất hiện đột ngột, dạng các nốt sần rất ngứa.
Bệnh nhân bắt đầu ngứa dữ dội ở lòng bàn tay hoặc bàn chân, hiện tượng phổ biến ở trẻ em.
Ngoài COVID-19, một loạt các bệnh nhiễm trùng, bao gồm cả cảm lạnh thông thường, cũng dẫn đến phát ban.
Nếu có bất kỳ nghi ngờ nào về các triệu chứng của mình, tốt nhất bạn nên làm xét nghiệm SARS-CoV-2 để xác định xem có cần phải cách ly hay không.
Thứ hai là phát ban nhiệt, loại thứ hai giống như phát ban nhiệt, rôm sảy, ban đỏ xảy ra trên cơ thể bị nóng, nổi lên khắp người.
Tình trạng này xuất hiện nhiều ở khuỷu tay, đầu gối, mu bàn tay và bàn chân.
Một bác sĩ đa khoa ở London, Anh, trước đây đã cảnh báo tình trạng trẻ em mắc COVID-19 có thể biểu hiện phát ban.
Gần đây dấu hiệu đó mới có nhiều ở người lớn.
Tiến sĩ David Leo ghi nhận khoảng 15% người trẻ nhiễm Omicron có các vết phát ban.
Họ cũng bị mệt mỏi, đau đầu và chán ăn. Đây cũng là các triệu chứng phổ biến nhất ở người lớn nhiễm biến thể mới.
Thứ ba là cước. Tình trạng cuối cùng liên quan đến da của những người nhiễm Omicron là phát ban tương tự như bị cướp vào mùa đông.
Một số bệnh nhân có các mảng đầu đổi màu đỏ, tím, phồng rộp, biểu hiện bệnh tương tự như ngón chân COVID-19.
Đây vốn là một triệu chứng được ghi nhận ở những người mắc các biến thể trước đây.
Vấn đề này xuất hiện ở mọi lứa tuổi nhưng phổ biến ở trẻ nhỏ và nhóm thiếu niên nhiều hơn.
Khi đó ngón chân bị viêm sưng đỏ kèm theo phát ban.
Những người nhiễm biến thể Omicron thường xuất hiện các triệu chứng trong vòng 48 giờ sau khi tiếp xúc với nguồn bệnh.
Họ thường bị sổ mũi, đau họng, nhức đầu, mệt mỏi, hắt hơi, đau vùng thắt lưng, nhức mỏi cơ, đổ mồ hôi ban đêm, phát ban.
Hướng dẫn sử dụng các bộ xét nghiệm nhanh đang được quy định theo từng quốc gia với hai cách lấy dịch họng và dịch mũi.
Song gần đây, một số nhà khoa học cho biết biến chủng Omicron có thể lây nhiễm qua họng trước khi lên mũi, nên biện pháp xét nghiệm nhanh qua mũi trong trường hợp này sẽ là chưa đủ.
Một nghiên cứu nhỏ gần đây tại Mỹ đã củng cố thêm nhận định.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy, kết quả xét nghiệm PCR với mẫu phẩm lấy từ nước bọt của 29 người nhiễm Omicron đã phát hiện ra virus trong trung bình 3 ngày trước khi mẫu phẩm lấy từ dịch mũi.
Theo kết quả một loạt nghiên cứu khác gần đây, nhiều chuyên gia tại Mỹ đã khuyến cáo người sử dụng xét nghiệm nhanh nên lấy dịch họng, sau đó tiếp tục lấy thêm dịch mũi để đạt được hiệu quả cao hơn.
Tại Israel, một quan chức y tế cấp cao cũng khuyến cáo những người tự xét nghiệm nhanh COVID-19 nên sử dụng các loại xét nghiệm qua họng và mũi.
Một số quốc gia khác như Anh cũng phê chuẩn xét nghiệm kháng nguyên nhanh cả mũi và họng hoặc chỉ mũi không.
Tại Đức, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết họ sẽ nghiên cứu về mức độ đáng tin cậy của các loại xét nghiệm nhanh trong phát hiện biến chủng Omicron và công bố danh sách các sản phẩm chính xác nhất.
Trong vài tuần, Omicron xâm nhập vào một số quốc gia trở thành chủng vi khuẩn thống trị nhất cho đến nay.
Biến thể Omicron có tỷ lệ lây nhiễm cao, tuy nhiên các nghiên cứu sơ bộ chỉ ra biến thể mới này khá nhẹ.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC, các triệu chứng phổ biến của người mắc Omicron là sốt nhẹ, ngứa cổ, ho nghẹt mũi và chảy nước mũi, đau cơ thể, đổ mồ hôi ban đêm, mệt mỏi, nôn mửa và chán ăn.
Hầu hết triệu chứng giống như cảm lạnh nên nhiều người cho rằng biến thể mới không nguy hiểm, chỉ như cảm cúm thông thường.
Tuy nhiên, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo không nên coi nhẹ biến thể này. Omicron không phải là bệnh cảm cúm thông thường.
Nhà dịch tễ học của WHO, tiến sĩ Maria Van Kerkhove cho biết.
Dù một số báo cáo cho thấy số lượng người nhiễm Omicron nhập viện thấp hơn so với Delta, nhưng vẫn còn quá nhiều người bị nhiễm bệnh, phải nằm trong bệnh viện và tử vong vì chủng mới.
Bên cạnh việc quan tâm tới các triệu chứng khi mắc Omicron, mọi người cũng không lo ngại những di chứng mà chúng để lại.
Các chuyên gia cũng như là người bệnh đều muốn tìm kiếm câu trả lời cho vấn đề này.
Một số báo cáo từ Nam Phi, Mỹ và Anh cho thấy Omicron gây ra các bệnh nhẹ và tỷ lệ nhập viện thấp hơn, nhưng không thể loại bỏ khả năng di chứng hậu COVID-19 sẽ diễn ra.
Covid-19 kéo dài hoặc hội chứng hậu Covid-19 là tình trạng một người có các triệu chứng như khi nhiễm virus dù đã khỏi bệnh và xét nghiệm âm tính từ 4 tuần trở lên.
Trước đó, các chuyên gia cho rằng COVID-19 kéo dài xảy ra ở những bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 nặng.
Điều này dẫn đến tổn thương nội tạng hoặc mọi người tiếp tục trải qua các triệu chứng kéo dài mà không có bất kỳ tổn thương nào ở các bộ phận khác của cơ thể.
CDC tuyên bố, ngay cả những người không có triệu chứng cũng có thể mắc các tình trạng hậu COVID-19.
Các chuyên gia giải thích những tình trạng này có thể biểu hiện dưới các dạng khác nhau và các vấn đề liên quan tới sức khỏe trong những khoảng thời gian khác nhau.
Thông thường bệnh nhân COVID-19 không có triệu chứng hoặc bị bệnh nhẹ đến trung bình.
Các triệu chứng có xu hướng giảm dần trong vòng 2 đến 3 tuần sau khi khởi phát.
Tuy nhiên, một số vẫn tiếp tục gặp phải vấn đề kéo dài hơn 4 tuần hoặc nhiều hơn nữa.
Ngay cả sau khi xét nghiệm âm tính với virus, các triệu chứng phổ biến có thể tồn tại trong thời gian dài là khó thở, mệt mỏi, khó tập trung.
Mất ngủ và sương mù não. Một số người gặp phải những thay đổi hoặc mất hoàn toàn khứu giác và vị giác.
Các chuyên gia tin rằng vaccine COVID-19 sẽ hỗ trợ làm giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và nhập viện, nhưng không liên quan đến việc giảm thiểu nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19.
Dù vậy, việc tiêm ngừa vaccine sẽ làm nguy cơ mắc di chứng hậu COVID-19 bằng cách giảm nguy cơ nhiễm virus ngay từ đầu.
Nếu từng mắc COVID-19 và xét nghiệm âm tính với virus, mọi người không nên mất cảnh giác và bỏ qua việc chăm sóc sức khỏe.
Theo các chuyên gia, điều này chỉ có nghĩa là họ mới thắng một nửa trận chiến, giai đoạn hồi phục là rất quan trọng và bất kể ai cũng cần chú ý.
Từ thói quen ăn uống lành mạnh đến các bài tập nhẹ nhàng, đơn giản đều đóng vai trò rất quan trọng.
Uống nhiều nước và ăn thực phẩm giàu chất dinh dưỡng, giúp cung cấp năng lượng dồi dào, tiếp tục theo dõi các triệu chứng của bản thân và liên hệ với các y bác sĩ ngay khi thấy không khỏe các bạn nha.
Tây Ban Nha ghi nhận gần 21.000 ca tái nhiễm COVID-19 từ ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Tới nay. Trong khi đó, tổng số ca tái nhiễm ở nước này trong khoảng thời gian 2 năm trước đó là 17.000 người.
Nguồn dữ liệu trên bổ sung vào nghiên cứu trước đây về mối liên hệ giữa Omicron và sự gia tăng tái nhiễm.
Đại học Imperial College London, Anh từng công bố báo cáo trước tính nguy cơ tái nhiễm với Omicron lớn hơn 5,4 lần so với Delta.
Tại Nam Phi, nơi đầu tiên xác định biến thể Omicron, thống kê sơ bộ cho thấy biến thể mới gây ra tỷ lệ tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các chủng trước đó.
Giáo sư Anne von Gottberg, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia của Nam Phi cho biết.
Người từng mắc COVID-19 có khả năng miễn dịch chống lại Delta, nhưng bây giờ với Omicron, điều đó dường như không còn nữa.
Các phát hiện từ Vương quốc Anh và Nam Phi đã được Tổ chức Y tế Thế giới nhắc lại vào cuối tháng 12.
Những bệnh nhân đã khỏi Covid-19 có khả năng tái nhiễm Omicron cao gấp 3 đến 5 lần so với Delta.
Theo một phân tích quy mô hạn chế ở Mỹ, những người tái nhiễm Omicron có thể gặp ít triệu chứng và nhẹ hơn.
nhiều người ra đèn sông hà nội đã qurr đưa ra một số khó khăn có vấn đề có hiệu quả đối thế giới

nhiều người ra đèn sông hà nội đã kêu thưa đăng ký kênh của chương trình để tìm hiểu về các nguy hiểm
Đã nói rằng tình trạng đó do virus đột biến hoặc khả năng.
không những người cho biết là tầm đó nhưng cũng có chính là tầm
hiện tại dịch vụ vaginal thống chống dịch của đối với covid mười chín đã bị bỏ lỡ
Do số ca Covid-19 bùng phát.
Giáo sư José Antonio López Guerrero đã giải thích.
Ngay cả khi tỷ lệ tái nhiễm nhỏ 1 trên 100.
Nhưng nếu có hàng triệu bệnh nhân thì số ca tái nhiễm sẽ lên tới hàng chục nghìn người.
Những tuần gần đây đã chứng kiến số ca Covid-19 ở Tây Ban Nha tăng lên mức kỷ lục.
Và đầu tháng 12, số ca mắc mới mỗi ngày là 10.000 người.
Hiện tại con số này là 100.000 người.
Tuy nhiên, cho đến nay số ca bệnh lớn đã không dẫn đến số ca nhập viện đột biến.
Số bệnh nhân tại các khoa hồi sức tích cực chỉ bằng một nửa so với một năm trước đó.
Tháng trước, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã bày tỏ tin tưởng tỷ lệ tiêm chủng cao.
Khoảng 80% dân số sẽ giúp làn sóng COVID-19 nhẹ hơn khi đất nước đối mặt với Omicron.